Bệnh viện Đa khoa Trung ương tỉnh Quảng Nam công bố điều trị khỏi COVID-19 cho một bệnh nhân.
Đó là bệnh nhân 57, bệnh nhân nam, quốc tịch Anh, 66 tuổi.
Bệnh nhân vào viện ngày 16 tháng 3 năm 2000.
Trong quá trình điều trị tại bệnh viện thì bệnh nhân đã được xét nghiệm và có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 lần 1 vào ngày 31 tháng 3 và lần 2 vào ngày 4 tháng 4.
Hiện bệnh nhân 57 được chuyển đến thành phố Hội An để tiếp tục theo dõi sức khỏe theo quy định trước khi.